Như truyền hình nhân dân đã đưa tin về tình trạng ô nhiễm tại đoạn sông qua xã Yên Bắc.
Huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang thu hút sự quan tâm của dư luận những ngày vừa qua.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cung cấp thêm các thông tin về tình trạng nhiễm bẩn.
Tại nơi mà đang được ví là dòng sông tuyết này.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi.
Như đã đưa tin, đoạn sông chảy qua khu vực xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên.
Đột nhiên nổi bọt trắng xóa trong ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Được báo chí dư luận phản ánh.
Đây là hiện tượng do hoạt động xả nước ô nhiễm vào hoạt động nông nghiệp.
Đang diễn ra trên địa bàn.
Chưa bàn tới mức độ có thể gây ảnh hưởng khi dùng nước ô nhiễm này.
Phục vụ vào hoạt động nông nghiệp, sự ô nhiễm môi trường không khí.
Đã ảnh hưởng lớn đến sinh hoạt người dân sống hai bên bờ sông.
Điều đáng nói là điều này đã diễn ra gần 10 năm nay.
Tình trạng mà ô nhiễm như thế này thì là chúng tôi phải trải qua được chục năm, hơn chục năm nay rồi.
Hầu như năm nào cũng có mà rất nhiều lần bị.
Chủ yếu là kéo dài nhất là về cái thời kỳ cuối năm này.
Nói chung là xung quanh dân ở đây đều lo ngại về sức khỏe.
Cũng như sinh hoạt.
Đặc biệt là cái nguồn nước của chúng tôi ở đây là.
Từ cái ăn cho đến các cái sinh hoạt là đều phải sử dụng bằng nước ngầm hết.
Giờ là được sử dụng nước máy.
Nhưng mà mới được sử dụng có một tháng trở lại đây.
Thế nên là chỉ yêu cầu là các.
Ngành đoàn thể là làm như thế nào để giúp đỡ tạo điều kiện cho chúng tôi.
Để không phải hưởng, không phải chịu đựng cái cảnh nước nôi này nữa.
Tôi thì cũng có ý kiến ở trong khu ấy đấy.
Nhưng mà người ta bảo đây là nước bơm về đổ ải thôi.
Cho nên chúng tôi rất là khổ, sống ở đây khổ lắm.
Trước việc dư luận cho rằng nguồn nước ô nhiễm này.
Do bị xả thải ra từ khu công nghiệp Đồng Văn.
Đóng trên địa bàn huyện.
Để đi tìm câu trả lời.
Chúng tôi đã tìm đến trạm.
Thủy nông của xã Duy Tiên.
Ông Kiều Việt Hùng, giám đốc trung tâm Thủy nông huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đơn vị trực tiếp đang có hoạt động xả nước ở trạm bơm.
Dẫn đến tình trạng như những ngày qua.
Ông Hùng cho biết.
Báo cáo các chị là thực ra là như chúng em thì không có sự lựa chọn nào khác.
Ngoài cái nguồn nước lấy ở cái sông Châu Giang này.
Và cái nguồn này thì là bây giờ nó bắt nguồn hai nguồn chính.
Nguồn chính thứ nhất là từ âu thuyền Tắc Giang.
Và nguồn chính thứ hai là từ sông Nhuệ.
Và.
Hiện tại cái thời điểm này là cái nguồn từ sông Nhuệ chảy về là chính.
Vì mực nước ở sông Hồng thấp.
Cho nên là cái nguồn ở Tắc Giang nó không thể lấn át được cái nguồn của sông Nhuệ.
Đấy, thì chúng em nếu như chúng em không bơm thì không còn cái nguồn nào khác.
Và cũng bắt buộc phải bơm vì không kịp thời vụ cho bà con.
Thế cho nên là bắt buộc bơm, mà cũng báo cáo thật các chị là.
Cái hiện tượng mà nước nó như thế này nó cũng nhiều năm nay rồi.
Thì em không nhớ chính xác từ năm nào.
Nhưng mà chắc loanh quanh nó cũng khoảng hàng chục năm nay rồi.
Chúng tôi cũng đã tìm gặp đại diện chính quyền huyện.
Để tìm hiểu thông tin cũng như hướng giải quyết.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Duy Tiên từ chối chưa trả lời chính thức.
Thực trạng ô nhiễm này đã gây ra sự bức xúc cho người dân.
Sống quanh khu vực gần 10 năm nay.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Và có thể gây những thiệt hại trong đất nông nghiệp và nguồn nước tại đây.
Rất mong địa phương sớm có câu trả lời chính thức cho vấn đề này.
Cũng như có hướng giải quyết cho người dân.